Liên quan đến vụ cháy nhà xảy ra vào rạng sáng nay tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, khiến 3 người tử vong.
Hiện công an tỉnh Gia Lai vẫn đang tích cực điều tra vụ việc đặc biệt nghiêm trọng này, nghi ngờ là một vụ phóng hỏa giết người.
Như tin đã đưa, gần 2 giờ sáng nay, Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai đã nhận được tin báo của người dân.
Về việc xảy ra vụ cháy phòng trọ tại số 308 đường Hoàng Hoa Thám, thị xã An Khê.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực An Khê đã điều động hai xe chữa cháy cùng 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến khoảng 2 giờ 15 phút, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Quá trình tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện ba nạn nhân tử vong trong phòng.
Danh tính các nạn nhân được xác định gồm Nguyễn Thị Tuyết Vân, Trịnh Thị Khánh Huyền cùng chú thị xã An Khê và Nguyễn Thành Tý, chú thành phố Pleiku.
Đối tượng phóng hỏa giết người được xác định sinh năm 1972, chú thị xã An Khê.
Quá trình truy lùng đối tượng, công an phát hiện đối tượng đã tử vong trong tư thế treo cổ tại một phòng trọ cách hiện trường vụ cháy khoảng 900 mét.
Kết quả bước đầu xác định đối tượng gây án có quan hệ tình cảm và xảy ra mâu thuẫn với nạn nhân Nguyễn Thị Tuyết Vân.